Truyền giúp các đối tượng dễ tiếp cận, dễ hiểu và dễ nhớ. Qua đó thì cũng giúp nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh. Ghi nhận sau của nhóm phóng viên Câu chuyện giao thông. Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, phần đông cán bộ chiến sĩ lại tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Nên việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật về an toàn giao thông gặp nhiều khó khăn.
Các thành viên trong đội tuyên truyền, điều tra, giải quyết tai nạn và xử lý vi phạm phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Đã cùng lên ý tưởng xây dựng các clip về an toàn giao thông phát trên YouTube. Xuất phát từ ý tưởng là sẽ lấy những cái hình ảnh về các cái tuyên truyền về giao thông, sau đó thì mình sẽ xây dựng nội dung tuyên truyền.

đã cùng lên ý tưởng xây dựng các clip về an toàn giao thông phát trên youtube
các thành viên trong đội tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn và xử lý vi phạm phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh lào cai

đã cùng lên ý tưởng xây dựng các clip về an toàn giao thông phát trên youtube
các thành viên trong đội tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn và xử lý vi phạm phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh lào cai
đã cùng lên ý tưởng xây dựng các clip về an toàn giao thông phát trên youtube

đã cùng lên ý tưởng xây dựng các clip về an toàn giao thông phát trên youtube

đã cùng lên ý tưởng xây dựng các clip về an toàn giao thông phát trên youtube

các thành viên trong đội tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn và xử lý vi phạm phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh lào cai